hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cáo trạng vào chiều ngày 31 tháng 1 năm 2019, Tuấn thấy một cô gái sinh năm 1998 đi bộ vào khu vực miếu ở thôn Đông An, trên tay có cầm tiền nên đi theo rồi giở trò đồi bại với cô gái nhưng bị chống cự.
Do nạn nhân có tiền sử bị bệnh động kinh nên lên cơn co giật, ngất xỉu.
Lo sợ cô gái tỉnh dậy sẽ nói cho mọi người biết, Tuấn đã dìm nạn nhân xuống sông Thu Bồn khiến nạn nhân tử vong, sau đó lục lấy 120.000 đồng.
Trước thời điểm xảy ra vụ án 3 ngày, Tuấn đã đột nhập vào nhà hàng xóm trộm cắp tài sản.
Mua bán ma túy với số lượng lớn, đối tượng là Lang Văn Thái sinh năm 1981, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên án tử hình.
Theo cáo trạng vào khoảng 3 giờ ngày 19 tháng 1 năm 2019, tại khu vực xóm 8 xã Thanh An, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, Công an huyện Thanh Chương phối hợp với một số đơn vị liên quan.
Đã phát hiện và bắt giữ Lang Văn Thái khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 8 bánh heroin, 4 kg ma túy đá, 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Đây là số ma túy được Thái mua của một đối tượng người Lào với giá hơn 500 triệu đồng, mục đích về bán kiếm lời.
Vào lúc 15 h 30 phút chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc nước nhiễm dầu thải khiến hàng vạn người dân phía Tây Nam Hà Nội khổ sở trong suốt một tuần qua.
Trong sáng ngày hôm nay, nhiều bên liên quan tới sự cố nước sạch của công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cũng đã có buổi họp kín.
Hiện tại, tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà nhanh chóng khắc phục sự cố, kịp thời cung cấp nguồn nước sạch, đảm bảo chất lượng cho nhân dân.
Hiện trong sáng ngày 17 tháng 10, khu vực nguồn nước dẫn vào nhà máy nước sạch sông Đà gần như đã hết váng dầu.
Lực lượng công an tỉnh Hòa Bình cũng đã xuống lấy mẫu nước để kiểm tra.
Trong một diễn biến khác, Công an tỉnh Hòa Bình đang tập trung điều tra làm rõ hành vi đổ trộm dầu thải tại xã Phú Minh, huyện Kỳ Sơn.
Và hành vi thiếu trách nhiệm của cán bộ lãnh đạo công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà khi biết rõ nước bị dính dầu thải nhưng không ngăn chặn kịp thời dẫn đến sự cố ô nhiễm nghiêm trọng.